Nạn nhân là bà Huỳnh Thị Hoa sinh năm 1964, trú tại địa phương, bị đâm hai nhát vào ngực gây thủng tim, thủng phổi, mất máu dẫn đến tử vong.
Sau hơn một ngày tập trung điều tra thu thập tài liệu chứng cứ, Phòng Cảnh sát Hình sự và Công an huyện Phú Ninh đã xác định được đối tượng gây án là Nguyễn Trọng Nhân, sinh năm 1990, trú cùng thôn với bà Hoa.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vào thời điểm trước khi xảy ra án mạng, Nhân mua rượu về nhà uống, sau đó mang theo một con dao ra khỏi nhà.
Lúc này Nhân nhớ lại 2 năm trước khi đến tìm hiểu con gái bà Hoa đã bị bà Hoa cấm đoán xúc phạm nên nảy sinh ý định giết bà Hoa.
Khi đến nhà bà Hoa, Nhân xông vào đâm liên tiếp nhiều nhát dao vào người khiến nạn nhân tử vong. Gây án xong, Nhân bỏ về nhà tắm rửa rồi đi ngủ.
Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Trung tâm Tư vấn và Điều trị nghiện ma túy tỉnh vừa bắt quả tang một đối tượng ngậm ma túy trong miệng chuẩn bị mang vào trại.
Đối tượng là Trần Thanh Duy sinh năm 1994, trú tại huyện Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, từng 3 lần tự nguyện đến cơ sở cai nghiện ma túy.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 10, khi các cán bộ tại Trung tâm Tư vấn và Điều trị nghiện ma túy tỉnh Lâm Đồng đang tiếp nhận học viên đến đăng ký cai nghiện tự nguyện thì phát hiện Duy có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng xác định Duy ngậm trong miệng ba bịch tinh thể màu trắng, ba bịch lá, một bịch lá xanh rêu khô quấn bằng keo nghi là ma túy.
Công an huyện Đức Trọng đã tiến hành trưng cầu giám định, xác định trong bốn gói trên có heroin, methamphetamine và cỏ mỹ.
Qua đấu tranh, Duy khai nhận mua số ma túy trên từ huyện Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, mang vào trại để sử dụng và tìm mối bán kiếm lời.
Hiện công an huyện Đức Trọng đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam 3 tháng đối với Trần Thanh Duy để tiếp tục điều tra xử lý.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Buôn Ma Thuột cũng vừa bắt quả tang một đối tượng đang có hành vi tàng trữ ma túy và 3 khẩu súng quân dụng.
Khám xét nhà của đối tượng Lê Thanh Hoài, 36 tuổi, ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, lực lượng công an đã bắt quả tang, thu giữ số lượng lớn heroin, ma túy đá, hai cân tiểu ly dùng để chia nhỏ ma túy và các dụng cụ liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Ngoài ra, tổ công tác còn thu giữ thêm 3 khẩu súng quân dụng, gần 20 viên đạn và trên 200 viên đạn bi.
Kiểm tra điện thoại của Hoài có rất nhiều tin nhắn thể hiện nội dung trao đổi mua bán súng và ma túy với những người khác.
Lê Thanh Hoài từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, một tiền án về tội tổ chức sử dụng ma túy với tổng mức án 9 năm tù giam và nghiện ma túy đã 10 năm nay.
Hiện đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Buôn Ma Thuột đã lập biên bản niêm phong toàn bộ tang vật, công cụ, phương tiện liên quan và đưa đối tượng Lê Thanh Hoài về trụ sở tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau đã ra quyết định tạm giữ hai đối tượng cùng chú phường 5 thành phố Cà Mau về hành vi trộm cắp tài sản.
Chiều qua ngày 4 tháng 10, phát hiện tại bãi đất trống thuộc khu vực khóm 4 phường 5 thành phố Cà Mau có nhiều tấm tôn bằng thép không người trông giữ.
Việt Long sinh năm 1992 và Trần Ngọc Dũng sinh năm 1980 đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Long đi thuê ô tô tải có cần cẩu đến địa điểm trên để thực hiện hành vi trộm 18 tấm tôn có trọng lượng khoảng 5 tấn.
Đang trên đường vận chuyển đến khu vực khóm 6 phường 1 thì cả hai bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ cùng tăng vật.
Mở rộng điều tra, cả hai khai nhận đã thực hiện 3 vụ trộm cắp tài sản tương tự tại phường 6 và phường Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Trong khi đó tại Hà Nội, Công an quận Long Biên phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và công an huyện Gia Lâm cũng vừa truy xét bắt giữ một ổ nhóm tội phạm cướp tài sản với các đối tượng tuổi đời còn rất trẻ.
Đây là 5 đối tượng thuộc thế hệ 10X, 2 ngày gây ra 7 vụ cướp.
Tuy tuổi đời còn trẻ, song chúng rất manh động và liều lĩnh.
Chúng tụ tập sống bầy đàn, chôn vùi tương lai với ma túy.
Đây cũng là nguyên nhân chính dẫn lối đến con đường phạm pháp của các đối tượng.
Các đối tượng thì đều có những hoàn cảnh gia đình tương đối là phức tạp.
Từ đó thì các đối tượng bị sự quản lý của gia đình là rất lỏng lẻo.
Cho nên đã tụ tập với nhau và thuê nhà nghỉ.
Chính vì cái việc mà thuê nhà nghỉ và cũng với cả cái việc ăn uống sinh hoạt, sử dụng ma túy dẫn đến cái việc là các đối tượng buộc phải đi cướp tài sản để lấy tiền trang trải với các cái chi phí đó.
Cứ sau 12 giờ đêm, các đối tượng sử dụng hai xe máy tìm đến các tuyến đê vắng từ địa bàn Long Biên sang Gia Lâm.
Khi phát hiện bất kỳ ai đi trên đường là chúng chặn xe, sử dụng dùi quy điện, dao nhọn, thậm chí hung bạo chém người để cướp tài sản.
Qua sự việc này thì xin cảnh báo với người dân là khi tham gia giao thông bắt buộc có những công việc phải đi vào những cái thời điểm thời gian nó từ 2 giờ đến 4 giờ sáng trong khoảng thời gian đấy.
Cố gắng làm sao để tránh được những cái tuyến đường nó trống vắng. Nếu có thể thì tổ chức đi từ hai người hoặc một nhóm.
Mà khi mà phát hiện mà đối tượng bám đuổi thì cố gắng làm sao mà đến được cái chỗ vị trí nào có cái người dân hoặc là những cái trụ sở tuần tra hoặc công an các phường để mình có những cái mình vào để mình nhờ cái sự trợ giúp.
Vụ án hiện đang tiếp tục được điều tra, khai thác mở rộng.
Song vụ án tiếp tục báo động về tình trạng trẻ hóa tội phạm.
Đang ngày càng phức tạp.
Liên quan đến các sai phạm đất đai trên địa bàn huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang trong thời gian vừa qua mà chúng tôi đã nhiều lần đề cập.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Quốc đã bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Quyết Chiến, 52 tuổi, đang là công chức xã Bãi Thơm về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra, năm 1999, Chiến giữ chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Bãi Thơm, huyện Phú Quốc.
Đến năm 2012 thì bị bãi nhiệm và được chuyển sang làm công chức xã.
Tuy không còn giữ chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, nhưng Chiến vẫn lén ký, đóng dấu xác nhận nguồn gốc đất với chức danh là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Bãi Thơm cho nhiều người dân để làm thủ tục xin cấp quyền sử dụng đất hoặc để sang bán bằng giấy tay.
Trong các giấy chứng nhận nguồn gốc đất mà cơ quan công an thu được thì người được Chiến xác nhận nguồn gốc đất nhiều nhất lên đến 10 hectare, ít nhất là 2,5 hectare.
Vụ việc bị bại lộ khi cơ quan công an phát hiện một số giấy tờ ghi thời điểm xác nhận là năm 2012 khi Chiến còn làm phó chủ tịch xã, nhưng con dấu đóng lên chữ ký của Chiến thì vẫn là mẫu mới.
Hiện vụ án đang được cơ quan chức năng điều tra mở rộng.
Chiếc tàu khai thác cát với tổng trọng tải lên tới hàng chục nghìn tấn đang hút cát trái phép ở sông Hồng vừa bị phòng cảnh sát đường thủy, công an quận Tây Hồ và công an thành phố Hà Nội phát hiện bắt quả tang vào đêm qua, rạng sáng nay.
Trong đêm ngày 4 rạng sáng ngày 5 tháng 10, trên sông Hồng đoạn đi qua địa bàn quận Tây Hồ, tổ công tác của phòng cảnh sát đường thủy công an thành phố Hà Nội và công an quận Tây Hồ đã ập đến bắt quả tang chiếc tàu mang số hiệu BN 0569 đang có hành vi khai thác cát trái phép trên sông Hồng, đoạn thuộc địa bàn phường Phú Thượng, quận Tây Hồ.
Tại thời điểm các tổ công tác phát hiện kiểm tra, chủ tàu thuyền này là Vũ Văn Cường sinh năm 1981 ở Lạng Giang, Bắc Giang, đang cùng với số thuyền viên vận hành máy hút hàng trăm khối cát từ dưới lòng sông lên khoang thuyền.
Cũng vào thời gian trên, tổ công tác thứ hai của phòng cảnh sát đường thủy đã bắt quả tang 4 tàu khai thác cát trái phép trên sông Hồng, đoạn qua địa phận quận Bắc Từ Liêm.
Cơ quan chức năng quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết nguyên nhân vụ cháy cây xăng trên đường Phan Văn Hớn liên quan đến nhóm công nhân khoan bê tông để làm đường ống dẫn xăng lúc đó.
Từ vết tích hình ảnh mũi khoan, cơ quan điều tra bước đầu nhận định trong quá trình khoan bê tông, công nhân đã để bắn tia lửa gây cháy trạm xăng.
Trước đó như chúng tôi đã đưa tin, vào khoảng 17 giờ chiều ngày 1 tháng 10, một cây xăng nằm trên đường Phan Văn Hớn, phường Tân Thới Nhất, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh đang hoạt động thì xảy ra hỏa hoạn.
Vụ cháy đã làm 5 trụ bơm xăng, một ô tô 7 chỗ và nhiều tài sản khác tại trạm xăng bị thiêu rụi hoàn toàn.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.

Khẩu thường trú tại số 33 Bến Ngự, phường Phan Đình Phùng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m57, sống mũi hơi lõm và có sẹo chấm cách 4 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thị Vân, sinh năm 1950.
Hộ khẩu thường trú tại 98 Phan Đình Phùng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Ra quyết định truy nã là đối tượng Trần Thị Tuất, sinh năm 1957.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trình Xuyên, xã Liên Bảo, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 23 22 471 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.